Nhiệm để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần phát triển đất nước và nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Chúc mừng các đại sứ được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ quan trọng là đại sứ của Việt Nam tại nước ngoài.
Thủ tướng mong muốn các đại sứ phát huy phẩm chất, năng lực, đạo đức, nghiệp vụ để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thủ tướng cho rằng nhiệm vụ đại sứ là đỉnh cao trong nghề ngoại giao.
Thủ tướng đề nghị các đại sứ phải nỗ lực để đóng góp vào yêu cầu phát triển của đất nước.
Đặc biệt là đất nước thời gian qua đang trong giai đoạn phát triển với nhiều thành tiệu quan trọng.
Trong đó có đóng góp của ngành ngoại giao.
Theo đó, các đại sứ phải nắm vững đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước để vận dụng nhuần nhuyễn và linh hoạt.
Thực hiện đường lối đối ngoại của Đảng và nhà nước ta, qua đó góp phần giữ vững độc lập và tự cường dân tộc.
Xây dựng môi trường hòa bình ổn định của đất nước, nâng cao vị thế vai trò của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thủ tướng cũng đề nghị các đại sứ luôn sáng tạo và quyết tâm trong thực hiện nhiệm vụ.
Bền bỉ và trách nhiệm cao trong công việc để bảo vệ quyền lợi của công dân Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác giữa Việt Nam và các nước, trong đó phải kết hợp ngoại giao chính trị với ngoại giao kinh tế văn hóa.
Để thúc đẩy hợp tác mọi mặt với các nước.
Cùng với làm tốt công tác bảo hộ công dân, các đại sứ cần giúp đỡ người Việt Nam tại nước ngoài.
Giữ gìn văn hóa truyền thống của người Việt Nam ở nước ngoài.
Hiện kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam năm nay có thể đạt khoảng 500 tỷ usd.
Dù đây là kết quả khả quan, nhưng Thủ tướng cho biết phải đặt mục tiêu này cao hơn, thậm chí cao gấp đôi thời gian tới.
Các đại sứ cũng phải nhanh nhạy, nắm bắt tình hình các nước, thông tin và tham mưu kịp thời cho Đảng, Nhà nước về chính sách đối ngoại.
Tại buổi gặp, các đại sứ bày tỏ vinh dự được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ.
Và cảm ơn sự quan tâm sâu sắc của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nêu ra những nhiệm vụ.
Lưu ý rất cụ thể về nhiệm vụ của các đại sứ.
Các đại sứ khẳng định phát huy hết tinh thần trách nhiệm, phát huy tinh thần gương mẫu của người đứng đầu.
Đoàn kết nội bộ, nỗ lực hết mình thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp các trưởng cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Nhậm ký 2019-2022 trước khi lên đường nhận nhiệm vụ.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng các đồng chí đã được Đảng.
Nhà nước bổ nhiệm vào vị trí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
nhậm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai
Đây là vinh dự hết sức to lớn và cũng là trách nhiệm nặng nề mà Đảng, Nhà nước đã tin tưởng giao phó.
Giao nhiệm vụ cho các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các trưởng cơ quan đại diện.
Cần chủ động, làm tốt công tác nắm tình hình, nghiên cứu, đánh giá, dự báo để kịp thời tham mưu cho Đảng và Nhà nước trong xử lý các vấn đề liên quan.
Chú trọng nâng cao chất lượng ngoại giao phục vụ kinh tế, ngoại giao phục vụ phát triển, tìm kiếm, kết nối, giới thiệu cơ hội phát triển.
Nguồn đầu tư nước ngoài cho trong nước, nhất là các địa phương còn khó khăn.
Bên cạnh đó, cần chú trọng công tác ngoại giao văn hóa, tuyên truyền, quảng bá hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đối với nước sở tại.
Thưa quý vị, tối nay 9 tháng 10, Liên đoàn Luật sư Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống luật sư Việt Nam.
Và 10 năm ngày thành lập Liên đoàn Luật sư Việt Nam.
Dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình biểu dương thành tích Liên đoàn Luật sư Việt Nam đạt được trong thời gian qua.
Đội ngũ luật sư trong cả nước đã tích cực tham gia tất cả các lĩnh vực của đời sống pháp lý.
Qua đó đóng góp tích cực vào việc bảo vệ, bảo đảm quyền con người, quyền công dân, bảo vệ pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Thúc đẩy quá trình cải cách tư pháp ở nước ta.
Tuy nhiên, đồng chí Trương Hòa Bình cũng chỉ ra những mặt hạn chế Liên đoàn luật sư cần khắc phục.
Như đội ngũ luật sư vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu, đòi hỏi các cải cách tư pháp và hợp tác quốc tế.
Vẫn còn một số luật sư vi phạm pháp luật đạo đức nghề nghiệp.
Đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị mỗi luật sư cần tích cực học tập, rèn luyện.
Không ngừng nâng cao kiến thức pháp luật trong nước và quốc tế.
Cần thực hiện nghiêm túc các quy tắc đạo đức và ứng xử nghề nghiệp luật sư.
Thật sự gương mẫu, nêu gương trong chấp hành pháp luật, đấu tranh không khoan nhượng đối với mọi vi phạm pháp luật.
Các hiện tượng tiêu cực trong hoạt động nghề nghiệp, bảo vệ nâng cao hình ảnh.
Uy tín, trách nhiệm trước khách hàng, trách nhiệm xã hội của luật sư.
Ngày hôm nay tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM lần thứ 13.
Dự hội nghị có 53 đoàn đại biểu là các tổng cục trưởng, cao ủy cơ quan hải quan của các nước thành viên ASEM.
Tổng thư ký Tổ chức Hải quan Thế giới, Liên minh châu Âu và đại diện Đại sứ quán các nước thành viên ASEM tại Việt Nam.
Các nội dung thảo luận của hội nghị xoay quanh 4 ưu tiên trong hợp tác hải quan giai đoạn 2018-2019 đã thông qua tại ASEM 12 năm 2017 diễn ra tại Đức.
Đó là thuận lợi thương mại và an ninh chuỗi cung ứng, đấu tranh chống hàng giả và thực thi quyền sở hữu trí tuệ, bảo vệ xã hội và môi trường, kết nối cộng đồng và tầm nhìn ASEM.
Hội nghị Tổng cục trưởng Hải quan Diễn đàn Hợp tác Á Âu lần thứ 13 là cơ hội để nâng cao vị thế của Hải quan Việt Nam.
Bên cạnh các chủ đề thảo luận nêu trên.
Hải quan Việt Nam đề xuất hội nghị tập trung vào chủ đề chiến dịch hải quan nhằm ngăn chặn vận chuyển trái phép phế liệu và rác thải.
Về đấu tranh chống hàng giả, Hải quan Việt Nam tiếp tục có sự phối hợp chặt chẽ và hiệu quả hơn với cơ quan chống hàng giả châu Âu.
Hôm nay, Vụ Giáo dục Tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Hội đồng thẩm định vừa hoàn thành hai vòng thẩm định các bản thảo sách giáo khoa lớp 1.
Với 38 bản thảo.
Ở tất cả 9 môn học được đánh giá đạt và 11 bản thảo ở 6 môn học không đạt.
Cụ thể, trong lần thẩm định này, Bộ đã tiếp nhận các bản thảo sách giáo khoa từ 3 đơn vị đề nghị thẩm định gồm.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm, Nhà xuất bản Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua quá trình rà soát, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tiếp nhận 49 bản thảo được đề nghị thẩm định đối với 9 môn học ở lớp 1.
Đáng chú ý, trong số 11 bản thảo không đạt, có những bản thảo dù vòng 1 đã được yêu cầu sửa chữa để thẩm định vòng 2.
Nhưng sau thẩm định vòng 2 vẫn được đánh giá là không đạt.
Dự kiến trong tháng 10 năm 2019, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố kết quả chính thức về các bản thảo sách giáo khoa được phê duyệt.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Tài chính.
Ủy ban nhân dân tp hcm kiến nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì một buổi làm việc với Bộ Tài chính và Ủy ban nhân dân tp hcm.
Cùng với đại diện của các cơ quan để lắng nghe, trao đổi, tháo gỡ kịp thời những khó khăn vướng mắc trong công tác thẩm định nguồn vốn.
Và khả năng cân đối vốn điều chỉnh của hai dự án.
Theo căn cứ kế hoạch thẩm định, phê duyệt điều chỉnh hai dự án, thời hạn hoàn tất hồ sơ điều chỉnh dự kiến phải kết thúc trước ngày 31 tháng 10 này.
Nhằm bảo đảm kịp thời gian trình Hội đồng Nhân dân thành phố vào kỳ họp cuối năm.
Tuy nhiên, cho đến nay, thành phố vẫn chưa nhận được ý kiến thẩm định nguồn vốn và khả năng cân đối vốn điều chỉnh của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính.
Nếu tiến độ thực hiện các thủ tục thẩm định phê duyệt điều chỉnh hai dự án tiếp tục kéo dài, chậm trễ, sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến kế hoạch, tiến độ thực hiện công việc của dự án.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc kiểm tra xử lý việc chuyển quyền sử dụng đất không đúng quy định tại các dự án nhà ở sai phép, không phép.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, thời gian qua, tại một số địa phương có tình trạng nhiều chủ đầu tư giao bán nhà đất.
Các dự án nhà ở không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép hoặc các dự án chưa được nhà nước giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất hoặc các dự án không đủ điều kiện chuyển quyền sử dụng đất, bán nhà ở và tình trạng nhiều người đã mua hoặc nộp tiền cọc để nhận chuyển nhượng nhà, đất tại các dự án không phép, sai phép nêu trên.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, việc bán mua nhà đất này đã vi phạm các quy định của pháp luật về đất đai, gây rủi ro cho người mua nhà đất, tác động xấu đến thị trường bất động sản.
Đồng thời, VEC cần khẩn trương sửa chữa, khắc phục triệt để các tồn tại, hư hỏng mặt đường, công trình, hệ thống an toàn giao thông, đảm bảo các yêu cầu kỹ thuật, ổn định bền vững lâu dài.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu việc sửa chữa khắc phục phải hoàn thành trước ngày 15 tháng 10.
Theo thống kê, từ năm 2018 đến nay, tuyến đường này đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3 người, bị thương 1 người.
Ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Thu Thủy.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý kinh doanh nhà tp hcm và Lê Thị Thanh Thúy.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng Năm và Công ty Cổ phần Đầu tư La Vernue do liên quan đến dự án khu đất 812 Lê Duẩn, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Hai bị can trên bị bắt để điều tra hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi được Viện Kiểm sát tối cao phê chuẩn, cơ quan điều tra đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc của hai bị can.
Việc khởi tố bắt tạm giam bà Thủy và bà Thúy là diễn biến mới nhất trong quá trình Bộ Công an mở rộng vụ án vi phạm quy định quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến dự án tại khu đất số 8, số 12 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, cơ quan điều tra đã bắt ông Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và hàng loạt lãnh đạo sở ngành cá nhân khác liên quan đến hành vi giao đất không đấu giá, giao dự án cho doanh nghiệp không đủ năng lực, chấp.
Thuận cho doanh nghiệp tham gia hợp tác sai quy định đối với khu đất 8 số 12 Lê Duẩn.
Để tránh tình trạng làm việc không quyết liệt, thành phố Hà Nội yêu cầu đích thân chủ tịch, phó chủ tịch các cấp phải trực tiếp tham gia kiểm tra an toàn thực phẩm ít nhất một tháng một lần.
Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm thành phố cho biết, tính từ ngày 10 tháng 7 đến nay, 100% quận huyện thị xã và 584 xã phường thị trấn của thành phố đã triển khai mở rộng thí điểm thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, các đoàn thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm cấp cơ sở của Hà Nội hiện mới chỉ tập trung chủ yếu vào các mặt hàng thực phẩm thuộc lĩnh vực quản lý của ngành y tế.
Trong khi cái gốc của vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm chính là sản phẩm nông nghiệp, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu đích thân các chủ tịch, phó chủ tịch cấp quận, huyện, thị xã phải đi kiểm tra an toàn thực phẩm ít nhất một tháng một lần, bảo đảm việc xử lý được thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Thưa quý vị, dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn Hà Tĩnh và Nghệ An vẫn tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp và khó lường. Những ngày gần đây, dịch bùng phát nhanh, rất khó kiểm soát.
Hà Tĩnh có 12 trên 13 huyện thị thành phố đã xảy ra dịch với hơn 11.000 con lợn buộc phải tiêu hủy. Phức tạp nhất là tại 4 huyện Can Lộc, Thạch Hà, Cẩm Xuyên và Đức Thọ.
Ngoài nguyên nhân không có vaccine đặc trị thì do dịch bệnh kéo dài nên lực lượng huy động chống dịch ở các cấp mệt mỏi.
Rất khó huy động thêm người để tiêu hủy số lượng lớn.
Còn tại Nghệ An đã phát sinh thêm 12 ổ dịch tả lợn châu Phi mới. Như vậy đã có 21 huyện, thị xã, thành phố của Nghệ An xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Nguyên nhân chính là do chưa thực hiện tốt công tác khử trùng tiêu diệt mầm bệnh tại các ổ dịch.
Các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ nên rất khó áp dụng biện pháp an toàn sinh học. Tổng số lợn đã tiêu hủy là hơn 54.800 con.
Công an thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đã triệu tập đối tượng đưa thông tin sai sự thật lên mạng xã hội về việc đào trộm lợn tiêu hủy do bị dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Trước đó ngày 7 tháng 10, trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin có hiện tượng đào lợn bị nhiễm bệnh dịch tả châu Phi tại phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò đã được chôn đưa đi tiêu thụ, làm ảnh hưởng đến tâm lý người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Ngày 8 tháng 10, cơ quan an ninh của Công an thị xã Cửa Lò đã xác định được thông tin từ tài khoản Facebook Fanbell.
Chủ nhân của tài khoản là Hoàng Thị P, trú ở khối Hiếu Hạp, phường Nghi Thu, thị xã Cửa Lò.
Qua đấu tranh, chủ tài khoản của Facebook đã thừa nhận thông tin đưa ra là không có thật, đối tượng chỉ nghe các tiểu thương bàn tán ở chợ.
Hiện cơ quan công an thị xã Cửa Lò đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình cho biết.
Vừa đấu tranh triệt phá thành công vụ vận chuyển gần 1 kg ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng h 30 phút ngày 8 tháng 10.
Tại khu vực ngã ba phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện Hoàng Thanh Trường cùng Lê Anh Tuấn vận chuyển một bao hàng.
Trong đó có chứa một gói ma túy trọng lượng gần 1 kg.
Tiến hành khám xét nơi ở của Trường và Tuấn.
Công an thu giữ hơn 150 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều gói ketamin.
Điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Minh Phương.
Tuổi, trú tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, cũng tại Quảng Bình, ngày hôm nay công an tỉnh này cho biết.
Vừa triệt phá thành công chuyên án và bắt nhóm chuyên cho vay nặng lãi.
Có hộ khẩu từ các tỉnh phía Bắc vào địa bàn hoạt động.
Trước đó sáng ngày 8 tháng 10, Công an tỉnh Quảng Bình huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Chia thành 12 tổ công tác, đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp và kiểm tra hành chính.
Nhiều điểm hoạt động cho vay nặng lãi tại Quảng Bình và Quảng Trị.
Công an thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Gồm 27 thẻ ATM, 112 triệu đồng và 160 viên ma túy tổng hợp.
Cùng với đó đã tiến hành triệu tập 43 đối tượng có liên quan.
Đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Theo Công an tỉnh Quảng Bình, thì số bị hại có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Trên địa bàn từ nhóm đối tượng này là hơn 500 người.
Khoảng 11 giờ trưa nay, hàng chục con bạc đang say sưa sát phạt lẫn nhau.
Bằng hình thức chơi lắc tài xỉu ăn tiền.
Tại một căn nhà ven sông ở ấp Phước Hòa, xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Thì bất ngờ bị lực lượng chức năng ập vào bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Hai đối tượng, một bộ dụng cụ đánh bạc.
Gần 500 triệu đồng, hơn 10 chiếc xe máy.
Và nhiều tăng vật khác.
Được biết ổ bạc này hoạt động với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện.
Hàng ngày có nhiều con bạc từ các nơi tụ tập sát phạt lẫn nhau.
Với số tiền từ 30 đến 50 triệu đồng.
Cho một lần ăn thua.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ các đối tượng và tăng vật.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy.
Châu chấn động địa cầu.
Ngày 10 tháng 10 năm 1954.
Cửa ô rộng mở trong cờ hoa và biểu ngữ.
Đón chào đoàn quân tiến về Hà Nội.
Chính thức tiếp quản thủ đô.
Hà Nội hoàn toàn được giải phóng.
Ngày tháng lịch sử đó đã trở thành những ký ức không thể nào quên.
Của những người chiến sĩ.
Đã từng tham gia chiến đấu bảo vệ và giải phóng thủ đô.
Được vinh dự là một trong những người chiến sĩ.

Tiếp quản thủ đô vào tháng 10 năm 1954.
Những năm tháng hào hùng 65 năm trước.
Vẫn vẹn nguyên trong ký ức của Đại tá Nguyễn Huy Du.
5 giờ sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954.
Vừa hết giới nghiêm.
Hà Nội như bừng tỉnh.
Sau những đêm dài gian khổ chiến đấu.
Chống kẻ thù xâm lược.
Nhà nào cũng như thức dậy sớm hơn.
Để tận hưởng niềm vui của ngày mới.
Ngày Hòa Bình.
Phố phường Hà Nội rực rỡ cờ hoa và khẩu hiệu.
Nhân dân Hà Nội quần áo.
Chỉnh tề, từng đoàn người đổ ra.
Các hẻ phố, các con đường được thông báo.
Trước sẽ có bộ đội đi qua.
Để chào đón từng đoàn quân tiến sâu.
Vào nội thành qua các cửa ô.
Còn trong hồi ức của Đại tá Vũ Kiểm.
Ông nhớ mãi buổi lễ trao cờ lịch sử.
Tại sân Đoan Môn, Hoàng Thành Thăng Long.
Lễ trao cờ lịch sử đầu tiên trong ngày Hà Nội được giải phóng.
mười năm h ngày mười tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Còi nhà hát lớn nổi lên một hồi dài.
Những đơn vị quân đội tham gia tiếp quản thủ đô.
Và hàng vạn đồng bào kính cẩn.
Nhìn lên lá cờ Tổ quốc tung bay.
Và cùng chứng kiến thời khắc Hà Nội.
Chính thức đón nhận cuộc sống thanh bình trở lại.
Sau 9 năm kháng chiến gian khổ.
Trong mồm hát mầm ngọng nhưng mà mắt thì cứ lệ.
Trào nó trào dâng thế này.
Nó cảm động quá.
Và rất là sung sướng.
Sau khi hát xong rồi thấy rằng.
Thủ đô mình 9 năm trời.
Bây giờ được nhìn thấy cái lá cờ Tổ quốc của mình.
Rất là phấn khởi và cảm động.
Năm năm đã đi qua.
Nhưng khí thế hào hùng của ngày giải phóng thủ đô.
Đã trở thành dấu son trói lọi.
Trong hành trình đấu tranh bảo vệ độc lập.
Chủ quyền, thống nhất đất nước.
Và dấu son ấy sẽ đọng lại mãi.
Trong ký ức của mỗi người dân nơi đây.
Nhắc nhở những thế hệ công dân.
Của thủ đô Hà Nội.
Ghi nhớ công ơn những người chiến sĩ đã chiến đấu.
Vì sự toàn vẹn của thủ đô Hà Nội.
Thủ đô anh hùng, thủ đô hòa bình.
Thưa quý vị, 65 năm.
Sau khi được giải phóng.
Thành phố Hà Nội đã có sự phát triển không ngừng.
Ở mọi mặt, một trong những thành tiệu Hà Nội.
Đạt được trong những năm gần đây.
Không thể không kể đến việc chính quyền thành phố.
Đã nỗ lực xây dựng thành phố thông minh.
Để đem lại những dịch vụ có chất lượng.
Tốt nhất cho người dân.
Tổ dân phố Hoàng 18.
Phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm.
Giờ có tên gọi khác là tổ dân phố điện tử.
Người dân trong tổ dân phố này.
Cùng nhau đóng góp mua máy tính.
Mua scan để đăng ký các dịch vụ.
Công trực tuyến.
Ngày xưa thì phải lên phường.
Rất mất thời gian.
Có khi đi có khi từ sáng đến trưa xong rồi.
Có khi lấy hoặc là hôm sau mới lấy được.
Nhưng bây giờ thì rất là nhanh.
Chỉ có cần một tí.
Buổi sáng thôi, ra đây.
Chiều đến là lấy thôi.
Rất là tiện lợi.
Hiện tại hầu hết các phường xã trên địa bàn thành phố.
Đã ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong lĩnh vực dịch vụ công ở mức độ 3 và 4.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong lĩnh vực.
Y tế, giáo dục, đăng ký thủ tục kinh doanh.
Nhờ vậy đã tiết kiệm được.
Rất nhiều chi phí tiền bạc, thời gian.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Cái tỷ lệ giải quyết.
Giao dịch thủ tục hành chính.
Của người dân.
Qua mạng tại nhà.
Đã thể hiện cái việc là.
Người dân đã quan tâm đến cái.
Cải cách thủ tục hành chính của cơ quan nhà nước.
Mới đây tại huyện Đông Anh.
Để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng thành phố thông minh.
Thành phố Hà Nội đã khởi công.
Xây dựng dự án đầu tiên.
Dự kiến dự án có tổng diện tích 272 ha.
Được chia làm 5 giai đoạn.
Kết nối chặt chẽ với nhau.
Tại đây, thành phố sẽ áp dụng hàng loạt các công nghệ.
Của tương lai vào thực tế như.
Quản trị năng lượng thông minh, giao thông thông minh.
Học tập thông minh, đời sống thông minh.
và kinh tế thông minh.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống người dân.
Và giải quyết những vấn đề tồn tại của quá trình đô thị hóa.
Như ô nhiễm, tắc đường.
Quan điểm hiện nay của chúng tôi là phát triển hình mẫu đô thị.
Phù hợp với địa phương.
Cụ thể dự án này là phù hợp với Việt Nam và người dân Việt Nam.
Cho nên dự án lần này thì không copy một hình mẫu nào cả.
Và trong bối cảnh của công nghệ 4.
Thì sẽ áp dụng công nghệ đổi mới nhất.
Đem lại một mô hình thành phố thông minh.
Phù hợp nhất với người Việt Nam.
Ngay sau cái lễ động thổ hôm nay.
Thì thành phố sẽ tiếp tục.
Cùng với Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Để sớm bàn giao đất giai đoạn 1.
Cho nhà đầu tư.
Để bắt ngay vào cái việc thi công của dự án này.
Lấy người dân làm trung tâm.
Luôn là quan điểm nhất quán của chính quyền thành phố Hà Nội.
Hòa cùng xu thế chung của thế giới.
Với một lộ trình rõ ràng.
Những bước đi thận trọng.
Thành phố Hà Nội phấn đấu là địa phương đi đầu cả nước.
Trong xây dựng thành phố thông minh.
Tự tin đứng trong mạng lưới các thành phố thông minh trong khu vực.
Và trên thế giới trong tương lai không xa. Thưa quý vị, đến đây thì phần tin trong nước ngày.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Đại giáo chủ Iran Ali Khamenei tuyên bố.
Bất chấp việc sở hữu công nghệ hạt nhân.
Tehran chưa bao giờ theo đuổi việc phát triển.
Hoặc sử dụng vũ khí hạt nhân.
Điều mà tôn giáo của nước này nghiêm cấm.
Đại giáo chủ Iran Ali Khamenei cho biết.
Việc phát triển và dự trữ bom hạt nhân.
Là sai trái.
và việc sử dụng vũ khí hạt nhân.
là bị cấm trong tôn giáo.
Đây không phải là lần đầu tiên Iran lên tiếng bác bỏ cáo buộc về việc tìm cách. سربلند و حرف خودشو پس گرفت.
Phát triển bom hạt nhân. Ngày 8 tháng 10 vừa qua,
Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran thông báo.
Iran sẽ ra mắt chuỗi lò phản ứng.
Hạt nhân IR-6 trong tương lai gần.
Một bước đi mới theo hướng giảm cam kết.
Trong thỏa thuận hạt nhân lịch sử năm 2015.
Liên quan đến vai trò của Mỹ.
Trong các cuộc đàm phán giải quyết xung đột ở miền đông Ukraine.
Người phát ngôn của Tổng thống Nga.
Nêu rõ Moscow không hoan nghênh.
Ý tưởng Mỹ sẽ tham gia các cuộc đàm phán này.
Theo người phát ngôn của Tổng thống Nga.
Dmitry Peskov, nỗ lực chính để giải quyết xung đột.
Ở miền đông Ukraine đang tập trung.
Trong cơ chế đàm phán bộ tứ Normandy.
Gồm Nga, Đức, Ukraine và Pháp.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Mỹ sẽ không thể trực tiếp tham gia đàm phán.
Nhưng có thể sử dụng ảnh hưởng của mình.
Để thúc đẩy Kiev thực hiện thỏa thuận Minsk.
Về giải quyết xung đột.
Ngày 2 tháng 10 vừa qua.
Nhóm tiếp xúc ba bên gồm Nga, Ukraine.
Và Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu.
Đã đạt đồng thuận về quy chế đặc biệt.
Cho các vùng đòi độc lập của Ukraine.
Phát biểu tại một cuộc họp báo chung.
Thủ tướng hai nước Australia và Hà Lan.
Cam kết sẽ theo đuổi các vụ.
Truy tố hình sự đối với những đối tượng.
Có liên quan tới vụ rơi máy bay MH17.
Của hãng hàng không Malaysia Airlines.
Ở miền đông Ukraine năm 2014.
Ngay cả nếu tiến trình này.
Kéo dài nhiều năm.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho biết.
Hai nước sẽ không buông tay cho đến khi.
Tòa án khép lại vụ kiện, hiện Hà.
Đã chuẩn bị mọi thứ để giúp phiên tòa.
Dự kiến diễn ra vào năm sau.
Chiếc máy bay mang số hiệu MH17.
Đã bị bắn rơi trên bầu trời miền đông Ukraine.
Khi đang trên đường từ Amsterdam.
Đến Kuala Lumpur.
làm toàn bộ 298 người trên máy bay thiệt mạng.
Nhóm điều tra hỗn hợp thông báo.
Kết luận vụ việc.
Đề nghị truy tố ba công dân Nga.
Và một công dân Ukraine.
Với cáo buộc đã bắn rơi chiếc máy bay này.
Phía Nga bác bỏ kết luận này.
Trong khi Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad.
Cũng đặt vấn đề nghi vấn về tính khách quan của cuộc điều.
Cho rằng vụ việc đã bị chính trị hóa.
Trước thềm cuộc họp thường niên mùa thu của IMF.
Và Ngân hàng Thế giới trong tuần tới.
Tân giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế.
Đưa ra nhận định nền kinh tế toàn cầu.
Có thể thiệt hại tới 700 tỷ đô la Mỹ.
Do các tranh chấp thương mại.
Phát biểu tại một sự kiện.
Tại trụ sở của IMF.
Giám đốc điều hành Kristalina Georgieva.
Cho rằng tới trước năm hai nghìn.
Những tác động tích lũy.
Từ tranh chấp thương mại.
Có thể khiến nền kinh tế toàn cầu.
Thiệt hại khoảng 0,8% GDP.
Tổn thất này có thể ngang bằng quy mô.
Toàn bộ nền kinh tế của Thụy Sĩ.
Mâu thuẫn thương mại Mỹ Trung Quốc.
Không chỉ làm gia tăng chi phí trực tiếp.
Đối với các doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Mà còn gây ra tác động thứ cấp.
Như mất niềm tin và các phản ứng của thị trường.
Tân giám đốc IMF kêu gọi.
Cần có một hành động chính trị đồng thời.
Để thúc đẩy tăng trưởng.
Gây dựng các nền kinh tế vững mạnh hơn.
Trong 9 tháng đầu năm 2000.
Triển khai chương trình.
Kiểm soát container.
Do cơ quan Liên Hợp Quốc về chống ma túy.
Và tội phạm và Tổ chức Hải quan Thế giới.
Phối hợp thực hiện.
Các lực lượng phòng chống ma túy quốc tế.
Đã phát hiện và ngăn chặn 54 tấn cocaine.
Trên phạm vi toàn cầu.
Trong số cocaine bị bắt giữ.
Có 42 tấn được vận chuyển.
Sang các nước Liên minh châu Âu.
Và khoảng một nửa số lượng này.
Được vận chuyển qua cảng Anvers của Bỉ. Tổ chức Hải quan Thế giới cũng khẳng định cảng Anvers của Bỉ.
Là hải cảng chính mà bọn tội phạm lợi dụng.
Để vận chuyển cocaine vào châu Âu.
Với số lượng lên tới 22 tấn.
Trong 9 tháng đầu năm 2019.
Hiện nay có hơn 100 nhóm đặc vụ.
Đang hoạt động trên 50 quốc gia trên thế giới.
Năm 2019 là năm tội phạm ma túy.
Gia tăng hoạt động trên phạm vi toàn cầu.
Ủy ban Nobel vừa công bố.
Giải Nobel Hóa học năm 2000.
Thuộc về công trình nghiên cứu về công nghệ.
Cải tiến pin lithium của nhóm.
Các nhà khoa học Mỹ và Nhật Bản.
Giải Nobel Hóa học 2019.
Đã được trao cho nhóm.
Ba nhà khoa học.
Gồm hai nhà khoa học Mỹ.
Và nhà khoa học người Nhật Bản.
Pin lithium có khối lượng nhẹ.
Có thể sạc và được sử dụng rộng rãi.
Trong các thiết bị như điện thoại di động.
Máy tính xách tay.
Hay các thiết bị điện tử khác.
Và có thể tích trữ một lượng.
Đáng kể năng lượng mặt trời và gió.
Theo cơ cấu, mỗi giải Nobel sẽ.
Được trao khoảng 900.000 đô la.
Dự kiến lễ trao các giải Nobel.
Sẽ được tổ chức vào ngày 10 tháng 12 tới.
Tại Stockholm, Thụy Điển và.

Thưa quý vị, quyết định của Mỹ rút quân khỏi khu vực biên giới Thổ Nhĩ Kỳ.
phía bắc syri đã mở đường cho ankara tiến hành một chiến dịch quân sự
phía bắc syri đã mở đường cho ankara tiến hành một chiến dịch quân sự
mà họ đã đe dọa từ lâu ở khu vực này
Dọa từ lâu ở khu vực này.

Song vẫn khẳng định sẽ bảo vệ sự hiện diện của họ tại khu vực bằng mọi giá.
9 xe tải quân sự hạng nặng chở theo xe bọc thép và các trang thiết bị.
Các lực lượng quân sự đã được Thổ Nhĩ Kỳ triển khai giáp biên giới với Syri.
Các lực lượng bộ binh và không quân được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu.
Một tín hiệu cho thấy quyết tâm của Thổ Nhĩ Kỳ trong việc tiến hành một chiến dịch quân sự ở Syri.
Chúng tôi đã hoàn thành việc lên kế hoạch và chuẩn bị các lực lượng cần thiết.
Chúng tôi sẽ tiến hành chiến dịch này bằng cả các lực lượng trên bộ và trên không. Suriye tarafındaki kardeşlerimizin de tüm
Mục tiêu chính trong chiến dịch này là đẩy nhóm vũ trang các đơn vị bảo vệ nhân dân người quốc YPG ra khỏi biên giới.
Và thiết lập một không gian bên trong Syri để làm khu vực định cư cho khoảng 2 triệu người Syri đang tị nạn trên đất Thổ Nhĩ Kỳ.
YPG là thành phần quan trọng của các lực lượng dân chủ Syri, viết tắt là SDF.
Đối tác chủ chốt của Mỹ trong cuộc chiến chống IS, nhưng bị chính quyền Ankara liệt vào danh sách khủng bố.
Do đó, nếu Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành một chiến dịch quân sự ở khu vực Đông Bắc Syria, tất yếu sẽ xảy ra xung đột và bạo loạn.
Các mối đe dọa từ Thổ Nhĩ Kỳ không phải là điều mới mẻ, họ đã làm điều đó từ nhiều năm trước.
Chúng tôi đã tính đến vấn đề này và sẵn sàng phản ứng quyết liệt trước mọi cuộc tấn công sắp xảy ra trên đất Syria.
Nếu xung đột xảy ra, các lực lượng người Kurd tại Syria khó có thể kiểm soát các trại giam giữ tù nhân IS như hiện nay.
Trong bối cảnh đó.
Tình hình Syri vốn đang phức tạp sẽ càng trở nên bất định hơn.
Từ trước đến nay, Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ có quan điểm trái ngược nhau về lực lượng người Kurd.
Cho đến nay thì Thổ Nhĩ Kỳ chưa triển khai một chiến dịch quân sự lớn tiêu diệt người Kurd.
Là do lực lượng này được Mỹ hậu thuẫn về tiền bạc, trang thiết bị quân sự.
Mỹ coi đây là lực lượng nòng cốt trong cuộc chiến chống IS tại Syri.
Tuy nhiên, khi cuộc chiến chống IS đang đi đến hồi kết, thì quan điểm của Mỹ cũng đã thay đổi.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump nêu rõ người Quốc chiến đấu với Mỹ.
Trong cuộc chiến chống IS trong gần 3 năm và họ được trả một lượng tiền lớn cũng như trang thiết bị để làm như vậy.
Theo nhà lãnh đạo Mỹ, đã đến lúc Mỹ rút khỏi cuộc chiến này và đưa binh sĩ về nước.
Tổng thống Trump khẳng định Mỹ sẽ chỉ chiến đấu ở đâu có lợi ích cho Mỹ và sẽ chỉ chiến đấu để giành chiến thắng.
Hồi năm ngoái, chính ông Donald Trump đã ca ngợi lực lượng người Kurd ở Syri là những chiến binh tuyệt vời trong cuộc chiến chống IS.
Thông báo bất ngờ của Tổng thống Trump về giảm sự hiện diện của quân đội Mỹ ở Syri để nhường chỗ cho quân Thổ Nhĩ Kỳ.
Được người quốc nhìn nhận như sự phản bội lòng tin được thiết lập trong cuộc chiến đã cướp đi sinh mạng của hơn 12.000 thành viên SDF.
Việc Mỹ bỏ mặc đồng minh người Kurd ở thời điểm này sẽ đẩy người Kurd đứng trước những hiểm họa do chiến dịch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ gây ra.
Điều này cũng có thể đẩy các lực lượng dân chủ tại Syria xích lại gần các đối thủ của Mỹ như Iran.
Hay lực lượng quân sự của Tổng thống Syri.
Liên Hợp Quốc cùng nhiều nước đã bày tỏ lo ngại về kế hoạch quân sự của Thổ Nhĩ Kỳ tại Syri khi kế hoạch này có thể khiến tình hình ở Syri tiếp tục rơi vào tình trạng bất ổn cũng như gây ra nhiều hậu quả nhân đạo.
Việc Mỹ rút quân cũng đe dọa tạo ra một khoảng trống an ninh và có nguy cơ đảo ngược nỗ lực trong cuộc chiến chống IS.
Is. Lực lượng người Quốc đã sát cánh với quân đội Mỹ, đóng một vai trò không nhỏ trong các chiến dịch tiêu diệt IS trước đây.
Rất nhiều vùng đất từng bị IS.
Chiếm đóng, hiện do người Quốc quản lý.
Và nếu Thổ Nhĩ Kỳ tấn công người Quốc, người ta e rằng một lần nữa những vùng đất này sẽ rơi vào những khoảng trống quyền lực và đây sẽ là thời cơ vàng của những băng nhóm khủng bố.
Ngoài ra, nếu Mỹ để mặc cho người Quốc bị tấn công, tâm lý cực đoan bài Mỹ chắc chắn sẽ dâng cao tại khu vực.
Chắc chắn đây là điều mà những tàn dư của IS mong muốn.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT tối nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào tối mai.